Chỉ ba ứng dụng gồm PC Covid, VNeID và sổ sức khỏe điện tử sẽ được sử dụng để phục vụ phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đó là kết luận được đưa ra tại hội nghị trực tuyến toàn quốc vào sáng ngày 8 tháng 11.
Quán triệt quy trình phối hợp với ngành y tế, ngành công an, xác minh thông tin công dân của người dân được tiêm vaccine phòng COVID-19.
Theo đó, các bộ Y tế, Thông tin và Truyền thông, Công an đã thống nhất một số nội dung về dữ liệu tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Và giải pháp xác thực liên thông dữ liệu tiêm chủng với dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đồng thời cùng thống nhất chỉ sử dụng 3 ứng dụng để phục vụ công tác phòng chống dịch gồm PC, COVID do Ban Chỉ đạo Quốc gia xây dựng phục vụ phòng chống COVID-19.
VNEID, ứng dụng phục vụ định danh người dân, xác thực người dân do Bộ Công an.
Quản lý và sổ sức khỏe điện tử, ứng dụng quản lý thông tin sức khỏe cá nhân, trong đó có dữ liệu về tiêm chủng do Bộ Y tế quản lý.
Liên bộ cũng thống nhất việc yêu cầu các địa phương cùng triển khai dùng chung một mã QR code.
người dân sẽ sử dụng mã qr code trên thẻ căn cước công dân mã công dân